Khoảng 1 giờ sáng nay, sau khi lễ khai ấn kết thúc, rất đông người dân đã đứng xếp hàng.
Chờ tại cửa phòng phát ấn thuộc ba đền Thiên Trường, Cố Trạch và Trùng Hoa để lấy ấn đền Trần, Nam Định.
Lực lượng công an đã túc trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo an ninh trật tự, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Nhiều du khách đến từ chập tối, chờ đợi bên ngoài hàng rào phong tỏa rồi ngủ gục nhiều giờ để chờ lấy ấn đền Trần.
Gần 5 giờ sáng khi ban tổ chức chuẩn bị phát ấn, người dân và du khách đứng xếp hàng dài tới tận cổng.
Tại các cửa phát ấn, thỉnh thoảng xuất hiện cảnh chen lấn xô đẩy.
Nhiều chiến sĩ cảnh sát phải trèo lên cao hô hào yêu cầu mọi người giữ.